Liên quan đến vấn đề nước sinh hoạt tại tỉnh Quảng Bình, nhiều năm qua, hàng trăm hộ dân sống tại xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh đã phải sống chung với nguồn nước bị ô nhiễm.
Để có nước sinh hoạt hàng ngày, người dân phải mua từng bình nước để phục vụ cho nhu cầu ăn uống.
Mong ước có nguồn nước sạch để sử dụng là khát khao của người dân nơi đây.
Hàng chục năm qua, gia đình chị Nguyễn Thị Tùng cùng hàng trăm hộ dân sống tại xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm như thế này để phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Mặc dù đã sử dụng nhiều bể lọc để làm sạch nước, nhưng do nguồn nước bị nhiễm phèn, nhiễm mặn nặng nên việc đảm bảo nước sạch sinh hoạt của người dân gặp nhiều khó khăn.

Rào đá về trung tâm các xã, giai đoạn 2 sẽ tiến hành lắp đặt và dẫn nước về tận các thôn xóm.
Thế nhưng nhiều năm nay, giai đoạn 2 của dự án vẫn chỉ nằm trên giấy và hàng ngàn hộ dân vẫn mỏi mòn chờ đợi nước sạch.
Trong cái thực hiện dự án này là có một cái hợp phần tài trợ của nhà tổ chức Ý.
Tuy nhiên đến nay là nhà tài trợ là chưa cung cấp được các thiết bị để thực hiện các dự án.
Vì vậy là tiến độ để thực hiện dự án này đang còn gặp khó khăn.
Vì vậy tôi đề nghị là Bộ Tài chính cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh cũng như các cấp các ngành quan tâm để sớm là có cái gói tài trợ này.
Cùng với nguồn đối ứng của tỉnh cũng như nguồn góp của nhân dân.
Để sớm là đưa nguồn nước về đến tận hộ gia đình sử dụng.
Theo dự báo, năm 2020 là một trong những năm có mức nóng kỷ lục, nắng nóng kéo dài.
Nguồn nước cạn kiệt khiến cuộc sống của người dân càng gặp nhiều khó khăn.
Hơn lúc nào hết, các dự án công trình cấp nước sạch cần được quan tâm đầu tư và đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Để không còn cảnh hàng nghìn hộ dân vẫn thiếu nước sạch và chờ đợi trong mỏi.